Trước diễn biến phức tạp của hiện tượng thanh thiếu niên tụ tập trong các quán bar, nhà hàng để sử dụng bóng cười.
Công an quận Hà Đông, Hà Nội đã triển khai phương án truy quét.
Cụ thể, vào 23 h 30 phút ngày 23 tháng 7, Liên quân Công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội đã bất ngờ kiểm tra cơ sở Dubai Cocktail Lounge.
Có địa chỉ số 216 đường 19 tháng 5 Văn Quán do Phạm Tiến Quân làm chủ.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an ghi nhận có 5 nam giới là nhân viên phục vụ, 17 khách nam và 5 khách nữ.
Cùng với số lượng lớn bình khí no 2 và quả bóng bay dùng để thổi bóng cười.
Trước đó vào 0 giờ 15 phút ngày 21 tháng 7, các lực lượng công an quận Hà Đông tiến hành kiểm tra cơ sở Beer Club Begin.
Có địa chỉ tại số 345 đường Hữu Hưng, phường Dương Nội, Hà Đông do Trần Văn Cường làm chủ.
Tại thời điểm kiểm tra, tổ công tác cũng đã ghi nhận có hai dancer nữ mặc trang phục.
Bikini, một dancer nam, 6 nhân viên tiếp rượu, 25 nam nhân viên phục vụ, 10 nam nhân viên bảo vệ.
Khách tại quán có 21 khách nam và 4 nữ. Tổng số tang vật thu giữ tại hai cơ sở này là 900 quả bóng cười và hàng chục bình khí.
Trong khi đó thì tại Đồng Nai, bất ngờ ập vào một nhà nghỉ ở khu phố 5, phường Xuân Hòa, công an thành phố Long Khánh.
Đã bắt quả tang 6 đối tượng đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua test nhanh, chất ma túy.
Sáu đối tượng đều dương tính với chất ma túy. Lực lượng công an đã thu giữ một đĩa sứ đựng chất bột màu trắng.
Một tờ tiền polymer, 20.000 đồng, một thẻ ATM cùng với một số đồ vật có liên quan tới việc tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Hiện vụ việc đang được công an thành phố Long Khánh tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý các đối tượng theo quy định.
Mâu thuẫn trong lúc nhậu, bị cáo Tăng Vũ 28 tuổi trú tại phường Phước Mỹ.
Quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng đã dùng dao đâm anh rể trọng thương.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng đã mở phiên tòa xét xử lưu động đối với bị cáo Tăng Vũ về tội giết người.
Theo cáo trạng, ngày 30 tháng 12 năm 2021, Vũ đến phòng trọ của chị gái để uống rượu với anh rể là Đào Quang Tuynh.
Đến khoảng 12 giờ cùng ngày, Vũ thấy cháu gái của mình la mắng em và có lời nói không hay với Vũ.
Nên Vũ đã dùng tay đánh cháu mình.
Anh Tuynh thấy vậy dùng tay xô Vũ.
Nên giữa hai người xảy ra cãi nhau.
Lúc này anh Tuynh đi từ trước phòng trọ la lối và nói lớn sự việc cho mọi người nghe.
Vũ bực tức nên vào bếp lấy dao đâm hai nhát vào mạn sườn và bả vai trái của anh Tuynh.
Nạn nhân được mọi người đưa đi cấp cứu kịp thời nên tổn hại thương tật với tỷ lệ 28.
Tòa nhân dân thành phố đã tuyên phạt Tăng Vũ 8 năm tù giam về tội giết người.
Thưa quý vị, mở đầu là thông tin về vụ cháy khiến hai trẻ tử vong tại thành phố Hồ Chí Minh.
Công an huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh cho biết, đơn vị đang phối hợp cùng với các phòng nghiệp vụ công an thành phố Hồ Chí Minh điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ cháy.
Trước đó vào lúc 16 h 22 phút ngày 23 tháng 7, Công an xã Vĩnh Lộc A, huyện Bình Chánh nhận được tin báo cháy nhà dân tại tổ 14 xã Vĩnh Lộc A.
Căn nhà có diện tích hơn 40 m hai, gồm một trệt và một gác lửng.
Thời điểm xảy ra cháy, căn nhà nói trên bị khóa cháy từ bên ngoài do chủ nhà khóa để đi công việc.
Bên trong nhà có 6 bé.
Lực lượng chức năng đã nhanh chóng có mặt cùng với người dân phá khóa cửa và cứu được 4 cháu bé ra ngoài an toàn.
Riêng hai em bị ngất xỉu đã được đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an huyện Bình Chánh và công an xã Vĩnh Lộc A đưa đi cấp cứu.
Tuy nhiên các em này đã tử vong trên đường đi cấp cứu. Hiện vụ cháy đang được điều tra làm rõ.
Thưa quý vị và các đồng chí, chiêu trò giả danh công an để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản đã xuất hiện vài năm trở lại đây.
Thế nhưng với những thủ đoạn tinh vi của các đối tượng phạm tội, nhiều nạn nhân vẫn sập bẫy.
Mới đây, Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa điều tra làm rõ bắt một đối tượng lừa cô gái vào trong nhà nghỉ và giả danh công an để cưỡng đoạt tài sản.
Trước đó vào đầu tháng 3 năm 2022, một cô gái đến công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk tố cáo về việc có một đối tượng nam lạ mặt nhắn tin làm quen trên Zalo.
Sau đó đối tượng này rụ rỗ cô gái đến một nhà nghỉ.
Trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột, rồi tự xưng là công an, rồi đe dọa cưỡng đoạt của cô gái này số tiền hơn 13 triệu đồng.
Trước thực trạng này, Bộ Công an liên tiếp đưa ra cảnh báo người dân cần cảnh giác việc nhẹ lương cao tại Campuchia. Trong đó đặc biệt chú trọng công tác tuyên truyền để mọi tầng lớp nhân dân có thể nhận diện thủ đoạn mới của loại tội phạm này.